Cách đây 50 năm, trước lúc đi xa, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại bản di chúc thiêng liêng là tài sản vô giá cho nhân dân ta.
Thực hiện di chúc của người, những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và người dân tỉnh Lào Cai luôn đoàn kết, tích cực phát triển kinh tế, góp phần xây dựng vùng biên cương ngày càng giàu đẹp và văn minh.
Những ngày này, chị Nguyễn Thị Thu Phương, Bí thư Thành đoàn Lào Cai, đang dành mọi tâm huyết để tìm hiểu thêm về di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với chị Phương, đây là một vinh dự đáng tự hào được tìm hiểu di chúc của Bác. Thêm một lần nữa, người đảng viên trẻ được thấu hiểu về tư tưởng, về nhân cách vĩ đại của vị cha già dân tộc. Là một người đảng viên trẻ thì tôi cảm thấy.
Vô cùng vinh dự khi được lãnh đạo thành phố cũng như các đồng chí đồng nghiệp của mình giao cho một nhiệm vụ và trọng trách này, bởi vì sẽ tạo thêm cho mình một cơ hội nữa để tiếp tục cùng với các đồng chí của mình tìm hiểu sâu sắc hơn về di chúc của Bác, để từ đó học hỏi và rèn luyện hơn rất nhiều trong cuộc sống. Với cái tinh thần trách nhiệm của người đảng viên, tôi cùng các đồng chí của mình sẽ nỗ lực hết mình bằng cái trái tim, bằng tình cảm yêu mến để cảm thụ, để trao đổi và để học hỏi hơn nữa, để chúng ta cùng nhau để.
Việc tìm hiểu và làm theo di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người, không chỉ dừng lại ở những lời nói mà còn là hành động, là trách nhiệm của toàn dân.
Học Bác từ những điều giản dị, thiết thực nhất. Chính vì vậy, ở tất cả các xã, phường của thành phố Lào Cai, học tập Bác đã trở thành một phong trào sôi nổi, được đông đảo người dân hưởng ứng.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Đối với cán bộ đảng viên nhân dân thì chúng tôi cũng nghĩ đơn giản thôi, học tập làm theo Bác hay học tập di chúc của Bác thì bằng những cái việc làm hành động cụ thể.
Chứ không phải là chỉ có học đăng ký nêu gương hay là chỉ có trên giấy tờ, trên sách vở, trên báo cáo, không phải như vậy.
Bằng việc làm chúng tôi xác định này, ví dụ như là người dân mà thực hiện tốt cái xây dựng cái nông thôn mới, rồi xây dựng cái thôn kiểu mẫu.
Rồi thì thực hiện.
Vệ sinh môi trường, nâng cao đời sống cũng chính là học tập theo cái di nguyện của Bác.
Nhân dịp kỷ niệm 61 năm ngày Bác Hồ lên thăm, nhân dân các dân tộc Lào Cai đang xúc động nhớ về tình cảm của người.
Dành cho mảnh đất biên cương.
Trong không khí chung đó, Đảng bộ, nhân dân thành phố Lào Cai luôn chung sức, đồng lòng, nỗ lực phấn đấu xây dựng thành phố ngày càng giàu đẹp.
Đó chính là những bông hoa tươi thắm báo công dân Bác.